Thưa quý vị, thái chuối băm bèo là công việc vốn quen thuộc của nhà nông khi chế biến thức ăn cho gia súc gia cầm.
Công việc này tương đối vất vả lại tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn do phải thực hiện thủ công.
Với mong muốn giúp người nông dân thoát khỏi nỗi cực nhọc.
Anh Nguyễn Như Lợi ở Thái Bình đã nghiên cứu chế tạo ra chiếc máy thái cỏ và chuối rất tiện lợi.
Trong phần sáng chế ứng dụng hôm nay, chúng tôi sẽ giới thiệu đến quý vị sáng kiến độc đáo này.
Gia đình ông Bùi Đức Dinh, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình là gia đình thuần nông từ bao đời nay với nghề chăn nuôi bò.
Tuy nhiên, hiện công việc này đang khiến gia đình ông gặp khó khăn bởi yêu cầu mở rộng quy mô chăn nuôi, phát triển đàn bò.
Trong khi hàng ngày gia đình phải chế biến lượng thức ăn lớn theo cách thủ công rất vất vả. Có nghĩa là làm suốt ngày chứ không được nghỉ. Nghĩa là băm bèo mất 2 tiếng hoặc là băm.
Với quyết tâm phát triển kinh tế gia đình, ông Dinh đã quyết định đầu tư máy móc hiện đại để khắc phục những hạn chế.
Khi thực hiện các công đoạn chế biến thức ăn cho đàn gia súc của mình.